Cảnh sát Tây Ban Nha vừa triệt phá thành công một tổ chức quốc tế chuyên cung cấp chất gây ảo giác.
Trong các cuộc đột kích, cảnh sát đã bắt giữ 18 đối tượng, thu giữ hơn 60 kg kechua.
Một loại chất thức thần cực mạnh cùng nhiều loại tiền tệ trị giá 24.000 euro.
Tổ chức này hoạt động chủ yếu tại Tây Ban Nha, nhưng cũng vươn sang một số quốc gia châu Âu khác và cả Mexico, Colombia.
Chúng tạo ra một mạng lưới kinh doanh trực tuyến, quảng bá các nghi lễ giúp cải thiện sức khỏe thể chất và tinh thần bằng các chất kích thích thần kinh.
Các đối tượng tổ chức những khóa du lịch chữa lành để bán các chất cấm nguy hiểm như chất thức thần.
Nọc độc cóc và chất carbon tiết ra từ cơ thể ếch, cũng như có một nền tảng trực tuyến để bán các chất gây ảo giác.
Căn cứ của tổ chức này ẩn sâu trong rừng rậm ở Colombia, nơi chúng thu thập nguyên liệu thô để pha chế đồ uống chứa chất cấm trên.
Loại đồ uống này sau đó sẽ được buôn bán trái phép vào Tây Ban Nha qua sân bay ở Madrid hoặc được ngụy trang thành các sản phẩm khác.